Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, sau hơn một giờ nỗ lực chữa cháy cho tới 11 giờ trưa nay.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã dập tắt đám cháy xảy ra tại quán bar District K.
Nằm trên đường Thủ Khoa Huân, quận 1, tp hcm, bảo vệ được 500 trên 800 m hai diện tích quán.
Như tin đã đưa vào khoảng 9 giờ 30 phút, người dân nghe thấy tiếng nổ lớn.
Sau đó khói nhanh chóng bao trùm quán bar District K. Do trong quán bar là các vật liệu dễ bắt lửa.
Nên đám cháy bùng lên nhanh, khói đen tỏa nghi ngút bao trùm khu vực.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp hcm.
Công an quận 1, công an quận 3 huy động 83 cán bộ chiến sĩ, 12 phương tiện đến hiện trường phối hợp chữa cháy.
Lực lượng chức năng chia thành nhiều hướng, phun nước trực tiếp vào đám cháy, xe thang chữa cháy phun nước từ trên cao.
Tới 11 giờ ngày 17 tháng 10, đám cháy được khống chế, vụ cháy không gây thiệt hại gì về người.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là xuất phát từ việc hàn xì trong quá trình sửa chữa quán.